Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì hơn 23 triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới 2022.
Và đây là năm học thứ tư toàn ngành giáo dục tiếp tục thực hiện chương trình đổi mới.
Trong không khí tươi vui chào đón năm học mới, các nghi lễ tổ chức lễ khai giảng cũng đã được rút ngắn gọn hơn.
Ngay sau lễ khai giảng, các em học sinh cũng đã được lên lớp học bài học đầu tiên của năm học mới.
Đây cũng là năm các khối lớp 4, lớp 8 và 11 sẽ thực hiện chương trình sách giáo khoa mới.
Do vậy, các nhà trường cũng như là địa phương đã tăng cường tập huấn đội ngũ giáo viên, đầu tư cơ sở vật chất để hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu của năm học này.
Năm nay, thời điểm khai giảng trùng với việc người dân trở lại đi làm trở lại sau kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nên tình hình giao thông tại một số thành phố lớn có sự ùn tắc.
Tuy nhiên, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt trên khắp các cung đường để đảm bảo giao thông được thông suốt.
Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Tạ Minh Tân, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Và Đặng Hữu Thức sinh năm 1991 quê ở tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ ngày hôm nay, tổ tuần tra công an phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên phát hiện một xe ô tô chở ba đối tượng có hành vi.
Dùng súng bắn điện tự chế để bắn trộm chó nên đã tiến hành phối hợp tổ tuần tra đặc biệt một.
Công an thành phố Tân Uyên vây bắt các đối tượng nói trên.
Khi phát hiện bị truy đuổi, các đối tượng đã tăng tốc tẩu thoát về hướng thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi bị đâm va do chạy quá tốc độ, ba đối tượng xuống xe bỏ chạy được khoảng 100 mét thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng toàn bộ tăng vật có liên quan và hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng còn bỏ trốn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Uyên trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can và khám xét chỗ ở để phục vụ công tác điều tra.
Theo hồ sơ vụ việc năm 2022, Uyên chỉ là nhân viên thử việc của một ngân hàng trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Dù không được ngân hàng giao nhiệm vụ đáo hạn nhưng Uyên vẫn lấy danh nghĩa là nhân viên ngân hàng.
Để vay hơn 8,5 tỷ đồng của hai bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với mục đích đáo hạn.
Sau khi vay được tiền thì Uyên chiếm đoạt.
Số tiền đó để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Do Uyên đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi và mang thai.
Nên cơ quan công an đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, đồng thời mở rộng điều tra.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, Lê Đăng Khoa sinh năm 1998, quê ở tỉnh Kiên Giang.
Và Phan Văn Đức sinh năm 1996, chú tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên bắt tạm giam để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể, hai đối tượng đã tiếp tay cho đối tượng khác chưa rõ nhân thân lai lịch.
Làm giả chứng chỉ ngoại ngữ và tin học, bằng tốt nghiệp đại học cho những ai có nhu cầu.
Ngoài thu giữ 5 chứng chỉ và một bằng đại học có dấu hiệu làm giả.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ 46 chứng chỉ ngoại ngữ và tin học khác có dấu hiệu làm giả.
Quá trình điều tra xác định các văn bằng chứng chỉ trên do Khoa thu nhận thông tin của các sinh viên.
Có nhu cầu làm giả rồi gửi thông tin cho Đức để Đức nhờ một đối tượng khác làm giả các văn bản chứng chỉ nói trên.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, thì Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó thì xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 đều tăng.
Cụ thể giá xăng RON 95 có mức là 24.870 đồng đã tăng 270 đồng.
Xăng E5 RON 92 là 23.470 đồng một lít, tăng 140 đồng.
Đây là lần tăng giá xăng thứ 6 liên tiếp.
Giá cắt mặt hàng xăng dầu có loại tăng, có loại giảm.

cụ thể giá xăng e năm ron chín mươi hai là hai mươi ba bốn trăm bảy mươi đồng một lít tăng một trăm bốn mươi đồng

Dầu hỏa có mức giá mới là 22.810 đồng, tăng 510 đồng.
Dầu ma rút giảm 280 đồng và có giá mới là 17.700 đồng một kg.